Và ngay sau đây sẽ là những tin tức cập nhật lúc 6 giờ sáng.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đã tạm giữ hình sự đối tượng Dương Phú Vinh.
Trú tại huyện Xuyên Mộc của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tổ tuần tra kiểm soát thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang làm nhiệm vụ trên quốc lộ 51 thì phát hiện xe ô tô do Dương Phú Vinh điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng kiểm tra.
Qua kiểm tra, cơ quan công an phát hiện Vinh dương tính với ma túy.
Tiến hành kiểm tra hành chính xe của Vinh, lực lượng công an thu giữ một gói ma túy đá.
Một bộ dụng cụ sử dụng ma túy, hai dao găm, một đèn pin phục vụ cho lực lượng chức năng điều tiết giao thông.
Vinh là chủ tịch hội đồng quản trị của công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ bảo vệ thu hồi nợ Dương Kim Long.
Có trụ sở tại xã Bình Châu, huyện Xuyên Mộc.
Tiến hành khám xét trụ sở công ty và nhà riêng của Vinh.
Cơ quan công an phát hiện thu giữ một số dao kiếm và vũ khí thô sơ.
Kiểm tra hành chính một nhà nghỉ trên địa bàn thành phố Bắc Giang.
Tổ công tác của Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Bắc Giang.
Phối hợp với công an thành phố Bắc Giang đã phát hiện 12 đối tượng dương tính với ma túy.
Tiến hành kiểm tra nhà nghỉ Paris Hotel ở tổ dân phố Chi Ly 2, phường Trần Phú.
Thành phố Bắc Giang, lực lượng công an phát hiện tại hai phòng nghỉ của nhà nghỉ này.
Có 13 đối tượng có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra nhanh, 12 đối tượng có kết quả dương tính với ma túy.
Ngoài ra, tổ công tác còn phát hiện tại hiện trường và trong túi, ví của hai đối tượng.
Có mặt tại đây có hai gói bột màu trắng, một viên nén nghi là ma túy tổng hợp.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Bắc Giang tiếp tục xác minh làm rõ.
Còn với hành vi trộm cắp tài sản, hai đối tượng gồm Đặng Văn Thạo sinh năm 1999.
Và Dương Văn Luận sinh năm 2000 đều trú tại thị xã Đông Triều của tỉnh Quảng Ninh.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Đông Triều khởi tố.
Cuối tháng 1 năm 2019, Công an thị xã Đông Triều tiếp nhận đơn trình báo của người dân.
Về việc mất trộm tài sản với thủ đoạn các đối tượng lợi dụng gia đình vắng nhà.
Cậy phá cửa đột nhập vào nhà để trộm cắp.
Đến ngày 1 tháng 2, lực lượng công an đã bắt giữ hai đối tượng trên.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ một xe máy.
Một máy tính sách tay, một điện thoại di động, bốn biển số xe máy và nhiều vật chứng khác.
Bước đầu điều tra xác định từ đầu tháng 1 năm 2019 đến khi bị bắt giữ.
Nhóm đối tượng này đã thực hiện 4 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thị xã Đông Triều. Đem ra xong rồi mày
Và trên địa bàn huyện Lục Nam của tỉnh Bắc Giang.
Hiện công an thị xã Đông Triều đang tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý các đối tượng có liên quan.
Chiều qua, Công an thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang bất ngờ ập vào phần đất vườn.
Sau nhà dân ở ấp 2A xã Vị.
Thành phố Vị Thanh bắt quả tang hơn chục đối tượng đang đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường có 14 đối tượng không kịp chạy thoát, trong đó đa số là phụ nữ.
Tăng vật tạm giữ tại chiếu bạc gồm 800.000 đồng, 5 bộ bài tay.
Kiểm tra trên người các đối tượng, cơ quan công an còn phát hiện tạm giữ gần 26 triệu đồng tiền mặt.
Hai điện thoại di động các loại.
Thưa quý vị, năm nào cũng vậy, cứ vào các dịp lễ trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Thì nhu cầu của du khách và người dân đến với các địa điểm vui chơi giải trí.
Các đền chùa ở thành phố Hà Nội lại tăng cao.
Từ đó dễ dàng kéo theo sự xuất hiện của những bãi trông xe tự phát, tăng giá vé trái so với quy định.
Vâng, để chấn chỉnh tình trạng này và không để du khách phàn nàn.
Công an thành phố Hà Nội đã yêu cầu các quận huyện tiếp tục triển khai các kế hoạch kiểm tra, phát hiện.
Và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đã có 18 bãi giữ xe tự phát thu giá trái quy định bị công an quận Hoàn Kiếm xử phạt vào dịp Tết Nguyên đán.
Các cơ sở này tập trung chủ yếu tại các tuyến phố cổ trung tâm như Hàng Bạc, Hàng Đào, Đinh Liệt, Cầu Gỗ.
Trong đó, công ty cổ phần phụ tùng Hoàn Kim tại số 48 Trương Dương Độ bị xử phạt 25 triệu đồng.
Vì đã vi phạm lỗi trông xe quá diện tích.
Đây được đánh giá là mức phạt lớn nhất từ trước tới nay đối với những vi phạm trong hoạt động trông giữ xe.
Cái khó khăn ở đây, những cái trường hợp này trông không cụ thể, không phát vé.
Và để xe đơn lẻ không thành bãi.
Nên bắt buộc là lực lượng công an phải sử dụng kể cả lực lượng cảnh sát khu vực cũng như là các lực lượng trinh sát khác.
Phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, một trong những tuyến trọng điểm tập trung các bệnh viện lớn.
Hiện trên địa bàn có 39 điểm trông giữ xe được cấp phép.
Công tác kiểm tra, ngăn chặn, không để việc thu giá trái quy định được tiến hành liên tục.
Đặc biệt là việc bám địa bàn từ cơ sở.
Trước kia thì một tuần chúng tôi có thể tổ chức kiểm tra khoảng 10 15 bãi.
Nhưng mà hiện nay thì có thể là phải tăng lên cái thời điểm kiểm tra.
Có tuần, có những bãi có khi phải kiểm tra đến 3 4 lần.
Và hai nữa là chúng tôi cũng tuyên truyền vận động các cán bộ cơ sở.
Để các bác ấy có cái ở cái khu vực đó là các bác cũng nắm bám địa bàn.
Và thường xuyên là cũng giám sát giúp chúng tôi một phần.
Nếu có cái hiện tượng đó thì là sẽ triển khai để kiểm tra và xử lý.
Với sự chỉ đạo quyết liệt.
Của Ủy ban nhân quận cũng như là ban chỉ huy công an quận.
Thì lực lượng chúng tôi sẽ tập trung để giải quyết triệt để.
Làm sao mà không để các hộ dân hoặc là các đối tượng cơ hội.
Để vào các sự kiện để chụp giật, trông xe chụp giật này.
Công an thành phố Hà Nội khuyến cáo.
Người dân chỉ gửi xe tại các điểm trông giữ xe được cấp phép.
Giá trông giữ xe được niêm yết.
Cụ thể rõ ràng.
Khi phát hiện hành vi tăng giá vé trông giữ xe.
Người dân có thể gọi tới đường dây nóng của công an.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện để phản ánh.
Những bãi xe nào vi phạm từ hai lần trở lên.
Sẽ bị thu hồi giấy phép.
Bãi xe nào không có giấy phép.
Sẽ bị dẹp bỏ.
Không chỉ là phát hiện, kiểm tra và xử lý.
Công an quận Hoàn Kiếm.
Công an các quận, huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sẽ tiếp tục có những biện pháp mạnh.
Để chấn chỉnh và chấm dứt hoạt động.
Của các bãi gửi xe hoạt động không phép trên địa bàn.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Đã thành thông lệ sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Thì ngư dân các tỉnh ven biển.
Lại phấn khởi ra khơi bắt đầu cho một mùa biển mới.
Mong thuận buồm xuôi gió.
Cá tôm đầy ắp khoang tàu.
Cùng chung mong ước đó, những ngày này.
Tại xã biển Bình Châu, huyện Bình Sơn của tỉnh Quảng Ngãi.
Người dân cũng đang phấn khởi tổ chức lễ mở biển.
Qua đó ngư dân bám biển vươn khơi.
Như có thêm động lực và càng quyết tâm.
Giữ gìn ngư trường truyền thống Hoàng Sa và Trường Sa.
Thiêng liêng của Tổ quốc.
Một trong những nghi thức không thể thiếu.
Của ngư dân Bình Châu.
Trong phiên biển đầu năm.
Đó là chào cờ và hát quốc ca.
Với những ngư dân đi biển Hoàng Sa, Trường Sa.
Thì nghi lễ chào cờ và hát quốc ca.
Càng tạo thêm động lực và niềm tin.
Để họ vươn khơi bám biển.
Quyết tâm giữ gìn ngư trường truyền thống của cha ông. Lễ ra quân và chào cờ và hát quốc ca là bài hát của Tổ quốc Việt Nam thì ngư dân chúng tôi rất là phấn khởi và ra quân là không có suy nghĩ một cái việc gì hết, cứ đi đến biển đảo của Hoàng Sa và Trường Sa.
Bài hát về biển.
Về khát vọng trước giờ mở biển.
Ra Hoàng Sa, Trường Sa.
Được chị em phụ nữ hát vang giữa biển.
Như muốn gửi đi thông điệp.
Về niềm tin, về kỳ vọng.
Về lòng quyết tâm bám giữ ngư trường truyền thống.
Hoàng Sa, Trường Sa.
Của Tổ quốc.
Cái điều đầu tiên là.
Em muốn gửi đến.
Tất cả người dân tại đây.
Ca khúc Khát Vọng.
Lúc nào cũng luôn khao khát.
Một cái điều tốt đẹp gì đó.
Và luôn luôn giữ biển, bám biển.
Và nhất là Trường Sa, Hoàng Sa.
Cái lãnh thổ của Việt Nam mình.
Lúc nào em cũng mong muốn.
Cho những ngư dân của mình.

Ra cái phiên biển đầu tiên.
Thì luôn đạt được.
Nhiều cái kết quả tốt.
Sau hồi trống lệnh.
Của lãnh đạo địa phương.
Và vạn chài tàu cá.
Của ngư dân Bình Châu.
Với đầy đủ ngư cụ, nhiên liệu.
Dương cao lá cờ đỏ sao vàng.
Đồng loạt rẽ sóng ra khơi.
Bắt đầu mùa biển mới.
Ra khơi.
Khai thác hải sản.
Là phải đi theo tổ đội nhóm.
Để hỗ trợ với nhau.
Đoàn kết với nhau.
Trong quá trình khi gặp cái thiên tai.
Bất lợi trên biển.
Cũng như gặp cái nhân tai.
Khi xảy ra.
Kính chúc bà con ngư dân.
Trong địa bàn huyện.
Cũng như xã Bình Châu.
Được có một cái năm.
Mưa thuận gió hòa.
Trời yên biển lặng.
Làm ăn phát đạt.
Trong năm mới Kỷ Hợi.

Cùng 1.700 đoàn viên.
Nghiệp đoàn nghề cá xã Bình Châu.
Huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Địa phương có số lượng ngư dân.
Bám giữ ngư trường truyền thống.
Hoàng Sa, Trường Sa.
Thuộc tốp đầu của Quảng Ngãi.
Vẫn luôn quyết tâm, đoàn kết trên biển.
Nỗ lực giàu lên từ biển.
Trong mùa biển mới Kỷ Hợi 2019.
Những ngày đầu xuân này.
Bên cạnh việc đi du xuân.
Đến với các địa điểm tâm linh.
Các khu di tích lịch sử văn hóa.
Thì nhiều người cũng lựa chọn.
Đến với những điểm du lịch.
Đặc biệt là các tỉnh.
Ở khu vực miền núi phía Bắc.
Vâng, bên cạnh Hà Giang, Lào Cai.
Thì Yên Bái cũng là địa điểm.
Được du khách lựa chọn là điểm đến.
Trong dịp đầu xuân.
Và một mách nhỏ cho quý vị.
Đó là đến với Yên Bái dịp này.
Thì quý vị hãy đến với Mù Cang Chải.
Để được chiêm ngưỡng vẻ đẹp hùng vĩ.
Của núi non được hòa mình.
Vào vẻ đẹp của những cánh đồng hoa cải dầu.
Trên các thửa ruộng bậc thang uốn lượn.
Quanh các sườn núi đang mùa nở rộ.
Làm si mê lòng người.
Đến với các xã.
Chế Cu Nha, La Pán Tẩn.
Và Dế Xu Phình, huyện Mù Cang Chải.
Tỉnh Yên Bái.
Du khách sẽ bắt gặp những thửa ruộng bậc thang.
Của rau cải dầu.
Với sắc vàng nở rộ.
Những cây rau này được bà con nơi đây.
Trồng để lấy hạt giống cho mùa vụ sau.
Thế nhưng như một sự trùng hợp.
Hoa cải lại nở đúng vào dịp Tết Nguyên đán.
Hàng năm nên nhiều năm nay.
Nơi đây đã trở thành điểm du lịch.
và chụp ảnh của người dân và du khách.
trên mọi miền Tổ quốc.
Em sinh ra và lớn lên.
Ở mảnh đất Mù Cang Chải này.
Cách đây 3 năm thì quê hương em.
Mới bắt đầu trồng cải dầu.
Khi những đóa hoa cải dầu.
Nở rộ thì cảm thấy.
Có một cái sức sống mới trong bản thân mình.
Và được đi du xuân.
Chụp những tấm ảnh mà mình yêu thích.
Với những người mà mình.
Thấy muốn đi cùng.
Thì thấy như mình trẻ lại.
Và cảm giác rất là phấn khởi.
Quê hương mình ngày càng tươi đẹp.
Và em hy vọng rằng.
Trong thời gian tới.
Những nụ hoa cải dầu.
Này sẽ là một điểm du lịch.
Cho tất cả du khách khắp nơi.
Và quê hương em sẽ có thêm thu nhập.
Từ phát triển du lịch ạ.
Nhìn hoa cải nó tạo cho mình.
Rất là vui.
Mùa xuân đến nó mang đến.
Cho mình cái điều vui vẻ đi.
Hoa cải trên những cánh cửa ruộng bậc thang thì.
Niềm vui đấy.
Mà cũng tạo cho em một cái cảm xúc đó là cảm giác đó là.
Mong rằng là cuộc sống của mình.
Từ cái thu nhập.
Những cây hoa.
Cái rau cải đấy.
Sẽ đem lại cuộc sống.
Đầy đủ hơn.
Ấm no hơn đến người dân.
Để một cái Tết.
Niềm vui đầy đủ.
Vừa qua thì có nhiều đoàn khách.
Trong nước và nước ngoài.
Cũng ra thăm để ruộng bậc thang.
Và một số cái rau cậy dầu.
Trong năm vừa rồi.
Thưa quý vị.
Ngay từ những ngày chuẩn bị bước sang năm mới Kỷ Hợi.
Đồng loạt các báo đã đăng tải.
Thông tin Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Kêu gọi người dân hạn chế đốt vàng mã.
Bởi trên thực tế.
Việc đốt vàng mã đang bị lạm dụng một cách thái quá.
Và là đề tài gây ra nhiều tranh luận.
Trên các báo chí.
Vâng, cùng bàn luận về vấn đề này.
Vị khách mời của chương trình là Hòa thượng Thích Gia Quang.
Phó Chủ tịch Thường trực Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Trưởng ban truyền thông của Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Sẽ chia sẻ cùng với dòng chảy báo chí.
Rất vui được gặp lại quý vị và các bạn.
Trong chương trình Cùng dòng chảy báo chí.
Và kính thưa quý vị.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Xin kính mời quý vị chúng ta tiếp tục.
Cuộc trò chuyện với Hòa thượng Thích Gia Quang.
Kính chào Hòa thượng Thích Gia Quang.
Kính thưa Hòa thượng.
Tháng Giêng là cái tháng cao điểm của các hoạt động.
Mang yếu tố tâm linh và tín ngưỡng của người Việt ạ.
Xin mời Hòa thượng nhìn lại.
Thì Bộ Văn hóa Thông tin đã ra một cái văn bản.
Đề nghị các địa phương chấn chỉnh về công tác quản lý và tổ chức lễ hội.
Một trong những cái yếu tố mà được nhấn mạnh trong cái văn bản này là.
Cần phải có những cái giải pháp để hạn chế việc đốt vàng mã.
Trước đó một năm thì Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Cũng đã ra một cái công văn hướng dẫn Phật tử và bà con.
Loại bỏ mê tín dị đoan, đốt vàng mã.
Tại các cơ sở thờ tự của Phật giáo.
Xin Hòa thượng cho biết ý nghĩa về cái việc đốt vàng mã.
Và cái việc là có nên hay không nên đốt vàng mã.
Việc đốt vàng mã.
Là theo cái quan niệm.
Nho giáo là trần sao âm vậy.
Cho nên là khi mà.
Người ở trên trần gian.
Ăn mặc hoặc là.
Tiêu dùng những đồ như thế nào.
Sống ấy, thì là.
Nên là đốt những cái thứ như vậy.
Để kính biếu.
Những người đã khuất.
Thì đấy là cái quan niệm của Nho giáo.
Cũng như là của đạo giáo.
Thế nhưng mà đối với Phật giáo ấy,
Thì cái việc đốt vàng mã.
Là không có.
Không có việc đốt vàng mã.
Trong giáo lý của đạo Phật.
Nhưng mà tuy nhiên.
Đấy là trong Phật giáo.
Cho nên cái văn bản của Giáo hội Phật giáo Việt Nam ấy.
Là không nên đốt vàng mã.
Trong cơ sở thờ tự của Phật giáo.
Nhưng mà nói như vậy có nghĩa là gì?
Thấy được rằng.
Đấy, cái đạo Phật đấy.
Là người ta cũng không có đốt vàng mã.
Thì ở bên các cái cơ sở thờ tự khác.
Thì mình có nên đốt hay không?
Đấy cũng là một cái mà.
Để cho mọi người.
Chúng ta có thể là.
Tự suy nghĩ.
Và bây giờ thì rất xin lỗi Hòa thượng.
Nhưng mà xin hòa thượng nhìn lên hình ảnh.
Đây là một trong những cái hình ảnh đồ vàng mã.
Mà báo chí.
Trong những ngày gần đây.
Nói đây là những cái sự lệch lạc.
Sự biến tướng về nhận thức.
Khi làm cái vàng mã này thì.
Hòa thượng có cái cảm nhận gì?
Khi mà nhìn thấy những cái hình ảnh như này?
Những hình ảnh này thì đúng là nó không đẹp.
Vì rằng nó.
Nó tả những cái.
Làm những cái nó đời thường quá.
Con người ta khi mà đã.
Mất đi rồi sang một cái thế giới khác.
Thì người ta lại phải dùng một cái.
Cái hành trang khác.
Phải dùng quần áo khác.
Hoặc là dùng cái đồ vật dụng khác.
Chứ không không như là ở.
Trong cái thế giới của con người chúng ta đang sống.
Thế thì mình làm này.
Thì nó không được đẹp.
và nó không được đẹp
Không đúng với cả cái tinh thần.
Không đúng với cái tinh thần.
Theo cái Phật giáo.
Thế cho nên là.
Phật giáo là không có khuyến khích.
Là làm cái việc là.
Đốt vàng mã là như vậy.
Vâng, kính thưa Hòa thượng.
Đúng như Hòa thượng vừa có chia sẻ.
Thì cũng không phải là như.
Những cái hình ảnh vàng mã như thế này.
Là không phù hợp với cả Phật giáo.
Theo chúng tôi thì cũng là không phù hợp.
Với thuần phong mỹ tục chung của dân tộc Việt Nam chúng ta.
Thế nhưng.
vàng mã là một cái hình ảnh đúng không
thì càng ngày càng có những cái biến tướng
Khiến cho dư luận và đặc biệt báo chí cũng như là cộng đồng.
Những cái người quan tâm lên tiếng nhiều lần.
Báo chí và cộng đồng lên tiếng.
Thì tôi cho rằng đấy cũng là.
Điều rất đúng thôi.
Là vì rằng nếu như mà mình cứ đốt vàng mã nhiều như thế này.
Là nó sinh ra nó lãng phí.
Không biết rằng là đốt như thế này.
Thì như tôi vừa nói đấy.
Khi con người ta mất đi.
Lại sinh sang cái thế giới khác rồi.
Phải dùng những cái vật chất khác rồi.
Chứ không phải những vật chất như thế này.
Thế thì rõ ràng mình đốt thì không biết rằng là.
Ở dưới âm họ có nhận được hay không?
Đấy là cái thứ nhất, cho nên nó gây lãng phí.
Cái thứ hai nữa là mà đốt nhiều như vậy.
Thì nó gây ra cái ô nhiễm môi trường.
Khói bụi.
Là nó cũng không tốt cho sức khỏe.
Của con người và chưa kể rằng là.
Nếu như đốt nhiều mà mình lơ là.
Thì dễ xảy ra hỏa hoạn.
Sẽ xảy ra bị cháy nổ.
Thì như vậy nó sẽ rất là nguy hiểm.
Cho nên rằng là cái việc đốt vàng mã.
Là ta không nên.
Nếu có bây giờ chúng ta.
Vẫn theo cái.
Truyền thống là vì đã.
Kéo dài hàng nghìn năm nay rồi.
Thì chúng ta nên.
Có đốt chăng nữa cũng chỉ là cái.
Một chút cái lòng thành.
Cái biểu tượng thôi.
Tượng trưng thôi.
Chứ cũng không nên là đốt nhiều.
Rồi cho đến khi nào.
Mà mọi người chúng ta nhận thức.
Được ra vấn đề thì chúng ta sẽ.
Sẽ loại bỏ được cái việc đốt vàng mã.
Vâng, kính thưa Hòa thượng Thích Gia Quang.
Tuy nhiên thì việc đốt vàng mã thì cũng vẫn là.
Một trong những cái hoạt động mang yếu tố tâm linh.
Và đã gắn liền với cái đời sống tâm linh.
Của người Việt chúng ta từ rất là lâu rồi.
Thì cái việc loại bỏ thì không phải là dễ dàng.
Thì theo hòa thượng.
Chúng ta nên làm như thế nào cho nó phù hợp nhất.
Với cái hoạt động đốt vàng mã.
Trong nghi lễ tín ngưỡng.
Tất nhiên nó là một cái việc tâm linh.
Một cái tín ngưỡng.
Nhưng mà cái tâm linh tín ngưỡng đấy.
Chúng ta phải làm thế nào để cho nó.
Nó chuẩn mực.
Cho nó chính xác.
Thì đúng là đấy cũng là một cái việc rất là khó.
Nhưng mà chúng ta cứ phải.
Dùng cái giáo lý của Phật giáo.
Để mà chúng ta tuyên truyền.
Rồi chúng ta vận động.
Rồi để cho cái nhận thức.
Của mỗi con người chúng ta.
Khi nào mà nó đủ.
Thì rồi mọi người chúng ta mới có thể là.
Loại bỏ được.
Thế còn bây giờ là chúng ta cũng.
Trước mắt là chúng ta cũng nên giảm thiểu.
Và nếu như mà thấy rằng.
Trong cái tâm của chúng ta vẫn còn.
Áy náy thì.
Cũng mong rằng là nếu như.
Cái số kinh phí đó.
Thì mình nên là.
Đốt một chút vàng mã thôi.
Còn lại một chút thì.
Làm cái việc từ thiện khác.
Để giúp cho những người còn khó khăn hơn.
Nghèo đói hơn.
Thì chúng ta giúp đem những cái kinh phí ấy.
Giúp cho họ.
Thì cái đấy cũng là một cái tốt.
Cũng là sẽ có cái ý nghĩa tốt hơn.
vâng kính thưa hòa thượng thích gia quang
Như vậy thì là hoạt động đốt vàng mã.
Là một trong những cái.
Hoạt động mà không nằm trong nghi lễ của Phật giáo phải không ạ?
Tuy nhiên thì nó lại là một trong những hoạt động.
Mang yếu tố tâm linh.
Và đã gắn liền với đời sống tâm linh tinh thần.
Của người Việt của chúng ta hàng nghìn năm nay.
Thế nên là cái việc đốt vàng mã hay không đốt vàng mã.
Thì chúng ta cần phải có.
Cái sự điều chỉnh làm sao cho phù hợp nhất phải không ạ?
Để tránh những cái.
Hiện tượng xảy ra như là những cái.
Hiện tượng mà nó trái với cả thuần phong mỹ tục.
Của dân tộc Việt Nam của chúng ta.
Đồng thời thì tránh gây những cái thất thoát.
Tránh gây những cái hậu quả không đáng có.
Khi chúng ta quá lạm dụng với cái hoạt động này không ạ?
Vâng, xin cảm ơn.
Hòa thượng Thích Gia Quang.
Xin kính mời quý vị và các bạn.
chúng ta tiếp tục theo dõi chương trình an ninh ngày mới
Với những tin tức đáng chú ý khác.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với.
Các thông tin dự báo thời tiết.
Ngày lễ tình nhân 14 tháng 2.
Có lẽ chính là ở các tỉnh miền Trung.
Trời nắng giáo cả ngày nhưng không nóng.
Với mức nhiệt phổ biến là dưới 31 độ C.
Các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Thừa Thiên Huế.
Có rét nhẹ về đêm.
Ban ngày trời nhiều mây.
Nhiệt độ cao nhất là 28 độ C.
Phía Nam có thể lên đến 31 độ C.
Lui xuống phía Nam, khu vực duyên hải Nam Trung Bộ.
Và các tỉnh Nam Bộ tiếp tục duy trì hình thái.
Thời tiết nắng nóng kéo dài.
Các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận.
Mức nhiệt dao động ở khoảng từ 22 đến 31 độ C.
Có nơi trên 31 độ C.
Và Nam Bộ sẽ là nơi có nắng.
Nóng và nhiều nhất trong ngày hôm nay.
Mức nhiệt cao nhất từ 32 cho đến 35 độ C.
Mưa lác đác vào sáng sớm.
Sau đó sẽ giảm dần.
Đến trưa chiều trời hửng sáng.
Và có nắng nhẹ.
Miền Bắc trong ngày hôm nay sẽ đón ngày lễ tình nhân.
Trong bầu không khí lãng mạn và ấm áp.
Mặc dù khối không khí lạnh ở miền Bắc đã suy yếu dần.
Thế nhưng về đêm và sáng sớm thì trời vẫn rét.
Các cụ già, nhất là những người có bệnh.
Tim mạch, bệnh cao huyết áp.
Thì nên chú ý giữ ấm cơ thể.
Ngủ ở trong phòng kín, tránh gió.
Và lưu ý vào lúc nửa đêm và rạng sáng.
Đó là những thời điểm mà sẽ tăng nguy cơ.
Bị đột quỵ.
Và những thông tin chi tiết về những lưu ý.
Để phòng chống bệnh đột quỵ trong thời điểm trời rét.
Sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong tiểu mục Sống khỏe mỗi ngày.
Còn bây giờ mời quý vị cùng đến với những thông tin.
Thời tiết chi tiết cho các vùng trên cả nước. Vâng, quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới phát sóng lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân. Ngay sau đây những đồng nghiệp của chúng tôi.
Vâng, đặc biệt là khi mà thời tiết trở lạnh, nếu như hệ thống mạch máu của cơ thể không được khỏe mạnh và bền bỉ thì nguy cơ đột quỵ não sẽ gia tăng.
Vậy bệnh đột quỵ nếu như không được phát hiện sớm và điều trị kịp thời thì sẽ gây ra những biến chứng như thế nào?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi Sống khỏe mỗi ngày hôm nay.
Chiếc gậy này đã gắn liền với bà Hoàng Thị Sáu ở Thanh Trì, Hà Nội hơn 5 năm nay.
Bệnh đột quỵ khiến cho việc đi lại của bà khó khăn hơn rất nhiều.
Mặc dù không ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng sức khỏe của bà vẫn không hồi phục hẳn.
Sinh hoạt khó khăn bởi di chứng liệt nửa người do cơn đột quỵ của 5 năm trước.
Thì là tôi cứ thế này, tôi từ từ tôi buồn ngủ, cứ díp díp mắt thôi.
Cái quạt thì nó vẫn quạt lên, từ từ từ từ nó tụt xuống đây.
Tụt xuống đây là tôi không ngồi dậy được.
Phải bò vào cái chỗ điện thoại bàn đi để tôi gọi điện.
Thế nên lên viện anh ấy tôi để thấy nó lại khỏi, tôi bảo thôi để tôi về thay quần áo đã rồi mai lên.
Về nhà thì vào nhà tắm lại bị.
Thế lại ngủ được đến sáng sau này.

Không được may mắn như bà Hoàng, trường hợp của chồng chị Hòa ở Văn Điển, Hà Nội đáng tiếc hơn.
Khi phát hiện muộn dẫn đến tình trạng bị liệt não.
Hiện tại anh Hiển không nhận biết được xung quanh.
Mọi hoạt động đều do chị Hòa, vợ anh và những người trong gia đình hỗ.
Đi vệ sinh ở trong toilet thế là bị ngã.
Bị ngã thì là gia đình cũng không biết.
Nhưng mà sau mãi lên thì mới phát hiện ra thì nằm ở phòng vệ sinh rồi.
Thế là đưa đi cấp cứu. Cấp cứu.
Lên Thanh Nhàn cấp cứu.
Xong rồi đỡ thì chắc là Thanh Nhàn lại chuyển về bên dưới.
Chuyển chú về tuyến dưới, chú nằm đây được một tuần rồi.
Đột quỵ là hiện tượng ngừng trệ đột ngột dòng máu cung cấp cho não.
Gây nên tổn thương cấp tính vùng não thiếu máu.
Tức là ngưng trệ cung cấp oxy.
Và các chất dinh dưỡng cho vùng não thiếu máu đó.
Dẫn đến tế bào não bị hoại tử chỉ sau một thời gian ngắn.
Thời tiết thay đổi đột ngột là yếu tố thuận lợi để bộc lộ những mầm bệnh và các nguy cơ đã có trong mỗi cá thể từ trước.
Những năm trở lại đây, số lượng người đột quỵ khi trời trở lạnh tăng đột biến.
lý do là bởi vào mùa đông mạch máu ở một số vùng co lại sẽ đẩy máu ra những khu vực ít chịu ảnh hưởng hơn
Co lại sẽ đẩy máu ra những khu vực ít chịu ảnh hưởng hơn.
Gây giãn mạch thụ động ở những nơi đó như mạch não, mạch phổi.
Trong khi ở người già, khả năng miễn dịch và tính chịu đựng cơ thể kém.
Mạch máu giảm tính đàn hồi, trở nên cứng hơn.
Máu tăng độ quánh do tăng cholesterol, giảm enzym tiêu hủy sợi huyết.
Lòng mạch bị thu hẹp, máu hay bị kết vón, lưu lượng máu qua não giảm đến 1/5 so với thông thường.
Tôi thấy là người ta các nhà theo các nhà.
Khoa học thì khi mà thời tiết lạnh ấy thì là cái làm tăng cái số lượng bệnh nhân đột quỵ lên chủ yếu là do là khi mà gặp thời tiết lạnh.
Thì là cái mạch máu của bệnh nhân, mạch máu của con người bị co lại và nó sẽ dẫn đến các cái tăng huyết áp.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của thời tiết thì cái số lượng hồng cầu và số lượng tiểu cầu.
Cũng tăng lên ở trong cái lòng mạch và làm tăng cái độ nhớt của máu và là làm tăng nguy cơ đột quỵ.
Ước tính mỗi năm Việt Nam có khoảng 200.000 người bị đột quỵ, trong đó hơn 50% trong số đó tử vong.
Và 90% số người sống sót sau đột quỵ phải sống chung với các di chứng về thần kinh và vận động.
Điều đáng nói là nhiều người tưởng rằng đột quỵ chỉ xảy ra ở những người trung niên trở lên.
Nhưng thực tế, đột quỵ có thể xảy ra ở bất cứ độ tuổi nào và để lại một hậu quả nặng nề.
Đối với người bệnh trẻ tuổi khi mắc đột quỵ, mức độ tử vong cao hơn rất nhiều so với độ tuổi cao.
Không phải ai cũng có thể nhận biết và xử trí kịp thời để có thể cứu sống được bệnh nhân đột quỵ. Những lưu ý sau đây sẽ giúp quý vị và các bạn có thể biết cách xử trí khi gặp trường hợp bị đột quỵ. Khi bị đột ngột đau đầu dữ dội, choáng váng, mất tri giác hoặc hôn mê, gọi hỏi không biết gì.
Đó là những dấu hiệu báo trước của đột quỵ.
Một dấu hiệu nữa là đột ngột tê tay chân cùng bên hoặc tay chân khó cử động, nói khó, ngọng, phát âm không rõ.
Một bên mắt nhắm không kín, nhìn mờ, nhòe, miệng méo, nhân trung lệch, có thể rối loạn tiểu tiện.
Ngoài ra có thể gặp một số dấu hiệu khác kèm theo như.
Mất thăng bằng, buồn nôn hoặc nôn.
Trong những trường hợp trên, cần biết cách xử trí trước khi đưa người bệnh đến cơ sở y tế.
Phát hiện bệnh nhân có các dấu hiệu của đột quỵ thì đầu tiên chúng ta sẽ đặt bệnh nhân nằm trên một mặt phẳng cứng và hạn chế di chuyển. Sau đó cho bệnh nhân nằm đầu cao 35 đến 40 độ. Nếu bệnh nhân có các dấu hiệu của nôn trớ thì chúng ta sẽ cho bệnh nhân nằm nghiêng sang bên trái để tránh bệnh nhân bị sặc. Sau đó thì gọi liên hệ với cấp cứu và các cơ sở y tế nhanh nhất. Theo giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Thông, Chủ tịch Hội Đột quỵ Việt Nam,
Nguyên nhân gây ra đột quỵ chủ yếu là do hậu quả của tăng huyết áp, đái tháo đường và bệnh tim mạch.
Một nghiên cứu cho thấy có gần 70% người bệnh không biết mình bị tăng huyết áp.
Cho đến khi đột ngột bị tai biến mạch máu não, liệt, hôn mê.
Vì vậy, tuân thủ lịch khám sức khỏe định kỳ.
Ấm cơ thể, tăng sức đề kháng là cách phòng tránh bệnh hiệu quả.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị và các bạn cùng đến với tiểu mục Có thể bạn quan tâm.
Và thông tin đầu tiên trong tiểu mục ngày hôm nay đó chính là thông tin về.
Xét tuyển vào ngành sư phạm phải cao trên 1,5 mét.
Đó chính là trường Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh thì vừa công bố chỉ tiêu.
Xét tuyển dự kiến trong từng ngành học.
Theo đó thì ngành sư phạm thì chỉ tiêu đào tạo các ngành giáo viên.
Phải cao từ 1,5 mét trở lên.
Cụ thể, nam phải cao từ 1,55 m trở lên và nữ cao từ 1,5 m trở lên.
Riêng ngành giáo dục thể chất nam phải cao từ 1,65 m và nặng 50 kg trở lên.
Nữ phải đạt tối thiểu 1,55 m, chiều cao và nặng 45 kg trở lên.
Tổng chỉ tiêu dự kiến của trường trong năm nay là trên 3.700 chỉ tiêu.
Trừ giáo dục quốc phòng và an ninh sẽ thông báo.
Khi Bộ Giáo dục Đào tạo giao chỉ tiêu tuyển sinh cụ thể.
Trong đó thì một số ngành tuyển số lượng lớn thí sinh như giáo dục mầm non 200 chỉ tiêu.
Giáo dục tiểu học 230 chỉ tiêu, ngôn ngữ Anh 300, công nghệ thông tin 200, ngôn ngữ Trung Quốc 220.
Ngược lại, nhiều ngành tuyển chưa tới 50 chỉ tiêu như quản lý giáo dục.
Sư phạm tiếng Pháp, sư phạm tiếng Trung và giáo dục đặc biệt.
Vâng, như chúng ta đã nhắc tới ở phần đầu chương trình thì ngày hôm nay.
Đó chính là ngày lễ tình yêu.
4 tháng 2.
Và khi đến ngày này thì thực sự tôi rất là háo hức và rất chào đón chị Nam.
Không biết cảm xúc của chị như thế nào?
Tôi thì cũng giống như là anh Thế Cương với cả quý vị khán giả rất đông mọi người thôi.
Có lẽ là trong ngày hôm nay thì mọi người đều rất là hồi hộp và hồ hởi.
Để chuẩn bị những cái món quà dành tặng cho những người thân yêu của mình, đúng không ạ?
Và tôi nghĩ là thị trường quà tặng dành cho Valentine thì năm nào cũng vậy.
Sẽ có rất là nhiều món quà phong phú.
Nhưng mà sô cô la và một bó hoa thì sẽ là một món quà.
Mà có lẽ là bất cứ cô gái nào, bất cứ người phụ nữ nào cũng đều yêu thích.
Vâng, tôi nghĩ rằng đây là những món quà truyền thống.
Mà hầu như ai cũng mua để tặng cho người bạn của mình đúng không ạ?
Và theo tôi được biết thì thị trường hoa năm nay thì rất đa dạng về chủng loại.
Cả hoa trong nước và hoa nhập khẩu, cả hoa tươi và cả hoa khô.
Cụ thể là những người yêu nhau thì thường tặng hoa hồng đỏ.
Đối với những người đã có gia đình thường tặng thêm một số loại hoa khác.
Như cẩm tú cầu xanh nhạt, hoa hải quỳ.
Riêng hoa hồng thì có 3 dòng hoa chính là hoa hồng Đà Lạt, hoa hồng Ecuador và hoa hồng Colombia.
Trong đó hoa hồng Ecuador có giá đắt nhất khoảng 150.000 đồng một bông.
Hoa Colombia có giá khoảng 100.000 đồng một bông.
Còn hoa hồng Đà Lạt bán theo bó khoảng 200.000 đồng một bó 10 bông.
Bên cạnh hoa tươi thì thị trường hoa sáp, hoa hồng vĩnh cửu, hoa hồng lụa cũng được ưa chuộng.
Đặc biệt vì có màu sắc tươi sáng, bền lâu, được gia công y như thật.
Mỗi bó hoa hồng sáp được đặt trong hộp giấy cao cấp có mùi thơm đặc trưng, giá từ 400.000 đồng đến 700.000 đồng.
Thường được tặng kèm thêm sô cô la hoặc quà tặng như gấu bông, mỹ phẩm.
Còn hoa lụa được làm tinh tế không khác gì hoa thật được bán với giá từ 100.000 đồng một bông.
Cho tới 300.000 đồng hoặc 1 triệu đồng một bó hoặc một.
Hôm nay là ngày lễ Valentine nhưng cũng là ngày mùng 10 tháng Giêng âm lịch, là ngày vía thần tài.
Và theo quan niệm dân gian thì trong ngày này mọi người sẽ thường mua một chút vàng.
Hoặc là để cầu may mắn sung túc trong cả năm.
không biết là quan điểm của anh thế cương thì như thế nào anh có theo xu hướng của mọi người hay không
Thực ra tôi nghĩ rằng việc mua vàng trong ngày vía thần tài này thì tôi nghĩ rằng cũng là một cái quan niệm để giúp cho may mắn.
Thế nhưng mà theo như tín ngưỡng và dân gian phong tục này thì mới chỉ rộ lên trong vài năm gần đây thôi chị Nam Hạ.
Và tuy nhiên thì nhiều người dân thì không nên quá sùng tín mà đổ xô đi mua vàng gây ra những cái nhiễu loạn cho thị trường này.
Và thông tin chi tiết như thế nào thì xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây. Dù mua được ít hay.

Sẽ mua được những chỉ vàng đem niềm tin ở một vị thần may mắn. Mình mua.
Để lấy may là chính, đâm ra không quan.
Một cái lỗ. Em cũng không biết được, năm ngoái em mua em thấy may mắn thì năm nay em lại đi mua tiếp. Tại em mua số lượng ít cho nên là em thấy bình thường thôi, tại vì nó xuống cũng không đáng kể. Rồi ai mua nhiều thì người ta thấy thôi chứ còn em thấy bình thường.
Như em mua những cái hình con giống thì chỉ có những cái ngày như thế này thì mới có.
Còn sau cái ngày này thì nó lại hết mất rồi.
Bắt buộc kể cả nó có phải lên một chút đi chăng nữa mình cũng vẫn thích đi mua.
trong khi đó mấy năm trở lại đây trong ngày viết thần tài một số thương hiệu vàng lớn có doanh thu rất cao

Một số thương hiệu vàng lớn có doanh thu rất cao. Có năm, hàng chục nghìn sản phẩm bán ra chỉ trong một buổi sáng. Tổng số lượng sản phẩm vàng bán ra trong ngày này từng năm.
Giá vàng trong ngày vía thần tài thường được đẩy lên rất cao.
Tuy nhiên sau đó chỉ vài ngày, giá vàng nhanh chóng giảm xuống hàng trăm nghìn đồng một cây.
Nếu chỉ vì quan niệm mà người dân dốc tiền mua vàng vào ngày này thì tài lộc ở đâu chưa thấy, trước mắt đã thấy giảm ngay sau đó.
Giữa người mua, kẻ bán, bên được hưởng lợi.
Có lẽ chỉ dành cho phía doanh nghiệp kinh doanh vàng.
Và không biết quý vị khán giả và chị Nam Hà như thế nào, nhưng mà trong mỗi một bản tin an ninh ngày mới hàng ngày thì tôi đều mong chờ đến tiểu mục chào ngày mới.
Bởi vì thông qua tiểu mục này thì tôi có thể đến với một mảnh đất nào đó hoặc là chiêm nghiệm những cái nét văn hóa rồi là ẩm thực của một vùng đất.
Và ngày hôm nay thì không biết là.
Địa điểm của chúng ta đến sẽ là nơi đâu đây chị Nam Hà? Vâng.
Sẽ có rất nhiều địa điểm để trải nghiệm đúng không ạ?
Và trong sáng ngày hôm nay thì quý vị và các bạn chúng ta sẽ cùng được đến thăm đảo Phan Vinh một lần nữa.
Hòn đảo kiên cường nơi đầu sóng mang tên người thuyền trưởng của đoàn tàu không số huyền thoại.
Trong chương trình ngày hôm qua, chào ngày mới, chúng ta đã được đến với đảo Phan Vinh, là nơi mà các chiến sĩ luôn luôn sẵn sàng chiến đấu hy sinh để bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Các cán bộ chiến sĩ trên đảo Phan Vinh thì cũng đang ngày đêm mang sức sống mới đến cho hòn đảo này.
Và trong tiểu mục Chào ngày mới hôm nay thì xin mời quý vị và các bạn tiếp tục cùng ca sĩ Kim Thúy, thành viên của câu lạc bộ Tuổi trẻ vì biển đảo đến thăm đảo Phan Vinh thuộc quần đảo Trường Sa để cảm nhận một góc khác ở nơi đây.
Đó chính là sự bình yên và sức sống mãnh liệt nơi biển đảo tuyến đầu của Tổ quốc.
Và đây cũng là lời kết của chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Bất cứ ai đến với.
Cũng sẽ bất ngờ với khu vườn rau xanh tốt của các cán bộ chiến sĩ trên đảo. Mặc dù điều kiện thời tiết không thuận lợi, nhưng bù lại, từng luống rau ở đây đều được các cán bộ chiến sĩ hết sức nâng niu. Cây rau lớn lên hàng ngày là nhờ tình yêu thương, sự nhẫn nại và cần cù của những người chiến sĩ.
Đây là vườn rau của cán bộ chiến sĩ đảo Phan Vinh. Đặc thù là đảo Phan Vinh có hai mùa gió, cho nên là mùa gió Đông Bắc và mùa gió Tây Nam.
Mỗi mùa gió thì chúng ta sẽ có những loại rau trồng riêng, nhưng mà thường chủ yếu là ở đây sẽ trồng hai loại rau chính.
Rau muống và rau cải. Rau cải xanh này thì trồng thời gian thu nó sẽ dài hơn là rau muống.
Anh ơi, ở đây thì bình thường là chăm sóc vườn rau như thế nào ạ?
Như các đồng chí thấy nó sẽ chia cho các ô. Đấy thì là mỗi bộ phận thì dựa theo quân số của từng bộ phận thì sẽ chia ra là mỗi bộ phận được bao nhiêu ô này.
Sau đó là các bộ phận sẽ tự chăm sóc và tưới tắm. Còn lại là về giống rau thì khối đảo bộ sẽ cấp xuống cho các đơn vị.
Sinh hoạt hàng ngày thì đã đáp ứng được nhu cầu ăn uống của các chiến sĩ như là các cán bộ trên đảo chưa ạ?
Các đơn vị sẽ chăm sóc, sau đó là sẽ đăng ký với bộ phận khi nào rau đến lứa, đủ lứa thì sẽ báo với bộ phận hậu cần.
Dựa vào thực đơn của bộ phận hậu cần thì sẽ lên món ăn.
Ví dụ như là hôm nay ăn rau muống thì sẽ các đơn vị nào mà có rau muống thì đến lứa thì sẽ nhập vào cho hậu cần để đảm bảo tăng gia sản xuất.
Đủ rau xanh cho toàn bộ đảo ăn.
Những giàn bí trĩu quả, những luống mồng tơi, rau muống tươi xanh vẫn vươn mình phát triển trước mặn mòi gió biển.
Như chính những người lính Trường Sa vẫn ngày đêm chăm sóc chúng, luôn kiên cường bảo vệ biển đảo quê hương.
Giờ đây, ở Phan Vinh, ở Trường Sa đã không còn những ngày khát nước hay thèm.
Đến với đảo Phan Vinh, không thể không ghé thăm chùa Vinh Phúc.
Ở giữa biển khơi mênh mông, ngôi chùa mang một nét đẹp bình dị mà thâm trầm, uy nghiêm.
Trước đây, Vinh Phúc tự chỉ là một am.

Nhang, lễ Phật.
Cầu cho những chuyến đi biển.
Được bình yên, tôm cá đầy khoang.
Giờ đây, chùa đã được.
Trùng tu, sửa chữa lại.
Khang trang theo lối.
Kiến trúc truyền thống.
Với số gian lẻ là một gian hai trái.
Hệ mái cong.
Và cũng như bao ngôi chùa khác.
Ở Trường Sa.
Chính điện chùa Vinh Phúc cũng hướng về.
Thủ đô Hà Nội, nơi trái tim.
Của cả nước.
Ở quần đảo Trường Sa.
Những ngôi chùa không chỉ là.
Chỗ dựa về mặt tinh thần.
Cho quân và dân trên đảo.
Cùng ngư dân bám biển.
Mà còn là cột mốc văn hóa.
Góp phần khẳng định chủ quyền.
Biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Mỗi sớm bình minh.
Mỗi chiều tà.
Tiếng chuông chùa vẫn vang vọng giữa biển trời bao la.
Đó là âm thanh của sự bình yên.
Nơi đảo nhỏ thân thương.